Đồn biên phòng Hòn Sơn, Bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang vừa kịp thời ứng cứu tàu cá bị nạn trên biển.
Và dẫn tàu bị nạn về bến xã đảo Lại Sơn, huyện Kiên Hải.
Đầu giờ chiều qua, Ban Chỉ huy đồn biên phòng Hòn Sơn nhận được tin về việc có một phương tiện câu mực không số.
Do ông Trần Văn Ngoan, chú tại huyện U Minh, tỉnh Cà Mau làm thuyền trưởng.
Bị hỏng máy tại vùng biển cách cảng Lại Sơn khoảng 13 hải lý về hướng đông nam.
Ngay sau đó, đồn biên phòng Hòn Sơn đã cử tổ công tác trưng dụng phương tiện tàu của anh Huỳnh Trung Chính.
Trú tại huyện Kiên Hải làm thuyền trưởng cùng tham gia cứu hộ.
Sau hơn 2 giờ tìm kiếm trong điều kiện sóng to, gió giật mạnh, đến gần 15 giờ cùng ngày.
Tổ công tác tìm được con tàu bị nạn đang trôi giạt.
Tổ công tác đã lai dắt con tàu bị nạn về bến xã đảo Lại Sơn, huyện Kiên Hải, hỗ trợ chủ phương tiện sửa chữa máy móc.